Lo ngại sạt lở đôi bờ sông Son đoạn qua xã Hương Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Người dân sống tại đây đã cùng nhau ngăn cản, phản đối các tàu hút cát phục vụ xây dựng cao tốc Bắc Nam.
Họ mong muốn rằng các đơn vị liên quan cần có cam kết trách nhiệm.
Đồng thời thường xuyên kiểm tra để không xảy ra sạt lở, ảnh hưởng đến đời sống và sản xuất.
Đây là hình ảnh người dân kéo nhau ngăn chặn, phản đối tàu hút cát trên sông Son trong những ngày qua.
Người dân lo ngại việc hút cát với số lượng lớn sẽ dẫn đến sạt lở bờ sông, ăn sâu vào đất liền, làm mất đất sản xuất.
Cách đây cỡ 10 năm thì có một lượng khai thác cát hơi lớn.
Thì nguy cơ sạt lở đã trông thấy chẳng hạn như ở khu vực Cồn Nổi của thôn Thanh Bình 2.
Đã sạt lở vào có chỗ là 5 mét, có chỗ là 7 mét và đặc biệt là khu vực đuôi cồn là mất đi khoảng 60 mét.
Tỉnh Quảng Bình đã cấp quyền khai thác cát làm vật liệu xây dựng dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Cho công ty cổ phần đầu tư và xây dựng giao thông Phương Thành.
Với tổng trữ lượng cát là 465.000 mét khối trong diện tích trên 18 hecta.
Thời gian khai thác từ năm 2024 đến năm 2025.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, người dân vẫn chưa đồng thuận.
Chính quyền địa phương đang tuyên truyền vận động nhưng người dân chưa đồng thuận.
Vì vậy đề nghị đơn vị được Ủy ban tỉnh giao khai thác để phục vụ đường cao tốc.
Là phải dừng lại và đồng thời đề nghị các cái cấp có thẩm quyền xem xét các cái quy định.
Để rồi cùng với chính quyền địa phương giải thích rõ cho người dân hiểu về các quy định.
Nhà thầu cũng sẽ làm sao mà để hài hòa nhất đối với bà con.
Sẵn sàng là nhà thầu sẽ làm các văn bản cam kết đối với người dân.
Sống hai khu vực xung quanh nếu xảy ra cái tình trạng là sạt lở.
Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng đã có công văn gửi các địa phương có dự án cao tốc Bắc Nam đi qua.
Yêu cầu có cơ chế đặc thù để đơn vị thi công tận dụng khai thác vật liệu để phục vụ cho dự án đúng tiến độ.
Tỉnh Quảng Bình cần sớm có những cam kết và biện pháp hài hòa.
Để người dân đồng thuận và yên tâm sinh sống cũng như sản xuất.